Sau một tháng triển khai kế hoạch cao điểm tổng kiểm soát phương tiện đối với xe ô tô chở khách, ô tô vận tải, container và xe mô tô.
Lực lượng cảnh sát giao thông trên cả nước đã tổng kiểm soát gần 750.000 phương tiện.
Phát hiện lập biên bản xử lý gần 380.000 trường hợp vi phạm, phạt tiền gần 235 tỷ đồng.
Đây là thông tin được Cục Cảnh sát Giao thông đưa ra tại hội nghị sơ kết kế hoạch đợt tổng kiểm soát xe ô tô khách.
Container và xe mô tô vừa diễn ra vào sáng ngày hôm nay tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đồng chí Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và chỉ đạo tại hội nghị.
Nhiều địa phương đạt hiệu quả xử lý vi phạm cao, trong đó có Hà Nội, Quảng Ninh, Thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Vĩnh Phúc, Nghệ An, Thanh Hóa.
Thông qua công tác tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ và phối hợp với các lực lượng chức năng.
Lực lượng cảnh sát giao thông còn phát hiện 440 vụ phạm pháp hình sự, kinh tế và các vi phạm khác, bắt giữ 360 đối tượng có dấu hiệu tội phạm.
Trong đó, 134 vụ buôn lậu và gian lận thương mại, 69 vụ tàng trữ sử dụng trái phép chân ma túy, 47 vụ vận chuyển thực phẩm không đạt tiêu chuẩn vệ sinh an toàn thực phẩm.
Vụ việc phát hiện thông qua công tác đăng ký phương tiện.
Vật chứng thu giữ là 102 bánh heroin, trên 5.000 viên ma túy tổng hợp, gần 9 kg ma túy đá, 6,4 tấn đường và một số vật chứng khác.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã phát hiện xử lý 160 trường hợp lái xe dương tính với ma túy.
Việc kiểm soát nồng độ cồn được đánh giá cao với gần 15 trường hợp vi phạm.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn biểu dương những kết quả mà lực lượng cảnh sát giao thông đã đạt được trong đợt tổng kiểm soát.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh cần có biện pháp xử lý nghiêm hành vi sử dụng giấy phép lái xe giả, lạng lách đánh võng, các hành vi tụ tập gây rối trật tự công cộng trên các tuyến giao thông, đổi mới phương thức tuần tra kiểm soát, có biện pháp bảo vệ đến sức khỏe, tính mạng cho cán bộ chiến sĩ khi làm nhiệm vụ.
Ghi nhận kết quả đã đạt được, Bộ Công an đã trao 30 bằng khen và nhiều giấy khen cho tập thể cá nhân đã có thành tích xuất sắc trong quá trình thực hiện cao điểm tổng kiểm soát xe ô tô khách, container và xe mô tô.